hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sắt để đục bê tông, không may bị đứt cáp. Sự cố đã khiến cả giỏ sắt và người rơi xuống sông Poco, ba người thiệt mạng, nhiều người bị thương. Ngay lập tức, cơ quan chức năng đã có mặt kiểm.
Nhớ lại sự việc mâu thuẫn với nạn nhân từ 7 năm trước đó. Đối tượng là Lý Văn Lình, trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk. Vào ngày 10 tháng 5, sau khi uống rượu say đi chơi với đám bạn, tình cờ Linh gặp anh Nguyễn Công Minh là người trước đây từng có mâu thuẫn với mình. Linh đã gây sự lao vào đánh nhau với anh Minh, sau đó chạy về nhà lấy dao nhọn quay lại tiếp tục gây gổ với nạn nhân. Trong lúc xô xát, Linh dùng dao đâm hai nhát vào người làm anh Minh tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu. Được mọi người khuyên can nên Linh đã ra đầu thú tại cơ quan công an. Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Văn Nam, 50 tuổi, trú tại xã Phú Hội, huyện Đức Trọng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 9 năm tù giam trong phiên xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua. Theo cáo trạng thì vào cuối năm 2017, vợ chồng Nam đã vay của bà Lê Thị Thanh Thủy ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương 1 tỷ đồng và vay của Ngân hàng Đông Á chi nhánh Lâm Đồng số tiền 1 tỷ đồng trong thời hạn 5 năm. Do quá thời hạn trả tiền gốc cho bà Thủy nên tháng 2 năm 2018, vợ chồng Nam lừa vay của bà Quảng Thị Ngọc Loan ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng số tiền 1 tỷ đồng với lãi suất là 2.000 đồng mỗi triệu đồng trong thời hạn vay 2 ngày, nói dối rằng để đáo hạn ngân hàng.
Sau đó Nam đã rút tiền mang trả cho bà Thủy mà không thực hiện việc đáo hạn ngân hàng như đã nói.
Xét hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt Nam 9 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho bà Loan số tiền đã chiếm đoạt.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Vũng Tàu phối hợp với Công an phường Nguyễn An Ninh kiểm tra căn nhà trên đường Bình Giã, thành phố Vũng Tàu, phát hiện bắt quả tang Châu Ngọc Tú, 37 tuổi, trú tại phường 14, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh cùng với 6 đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khu vực Tú cùng với nhóm bạn đang ngồi, công an phát hiện và thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng khay, 4 viên thuốc lắc.
Kiểm tra tại phòng ngủ của Tú, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng khay và hai viên thuốc lắc.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an xác định cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy. Lực lượng chức năng đang hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.